Tại cuộc giao ban của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Chủ tịch thành phố Nguyễn Đức Trung đã giao thanh tra thành phố.
Chủ trì thành lập đoàn liên ngành thanh tra toàn diện về việc mua, đánh giá hiệu quả sử dụng đối với chất Redoxy 3C.
Theo Văn phòng UBND tp Hà Nội cho biết, những ngày gần đây có một số thông tin dư luận phản ánh liên quan đến tính minh bạch.
Trong việc sử dụng chất Redoxy 3C.
Liên quan đến vấn đề này, Chủ tịch UBND tp Nguyễn Đức Trung đã giao thanh tra thành phố.
Chủ trì thành lập đoàn thanh tra liên ngành, tiến hành thanh tra toàn diện việc mua, đánh giá hiệu quả sử dụng đối với chất Redoxy 3C.
Trong thời hạn 45 ngày phải kết luận công bố công khai trước công luận.